Và các bạn, từ lâu người dân ở tỉnh Cao Bằng có thói quen dùng các loại rễ, thân và lá cây rừng để ngâm rượu hay sắc nước uống. Gần đây tại xã Đức Xuân, huyện Thạch An đã xảy ra một vụ ngộ độc rượu làm một người chết, một người phải cấp cứu. Vụ việc đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc sử dụng tùy tiện các loại cây rừng để bồi bổ, tăng cường sức khỏe. Đã hơn 10 ngày kể từ sau cái chết thương tâm của ông Bế Văn Lãng, cả gia đình hàng xóm ở xã Đức Xuân, huyện Thạch An vẫn chưa hết bàng hoàng.